Thưa quý vị và các bạn, ngày 16 tháng 11, tại Trung tâm Học liệu Đại học Thái Nguyên, Thư viện tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm sách báo tư liệu và bản đồ với chủ đề Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày giới thiệu với người xem gần 600 bản sách viết về biển, hải đảo Việt Nam nói chung và về quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa nói riêng.
Trên 500 bài báo đăng trên 300 số báo viết về những hành vi vi phạm của nước ngoài trên vùng biển thuộc chủ quyền Việt Nam.
Bản đồ từ thế kỷ 19, 20 của Việt Nam, của các nước phương Tây và của Trung Quốc.
Bốn quyển Atlas xuất bản tại Trung Quốc để ghi nhận chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gần 80 bức ảnh và tranh cổ động tuyên truyền về biển hải đảo Việt Nam.
Qua các thông tin tư liệu chúng tôi có và trưng bày giới thiệu tại triển lãm cũng như phim được trình chiếu.
Sẽ giúp cho bạn đọc thêm tình yêu đối với Tổ quốc và ý chí quyết tâm bảo vệ và giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Triển lãm được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức và tuyên truyền sâu rộng tới người dân Thái Nguyên.
Về vai trò vị trí chiến lược của biển đảo nước ta, góp phần khơi dậy lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Tăng cường sức mạnh đoàn kết dân tộc và ý chí quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Qua tham quan triển lãm ngày hôm nay thì em thấy nội dung của buổi triển lãm này khá là phong phú về nội dung về.
Và cung cấp cho em các thông tin mà trước đây em chưa biết về những tấm bản đồ từ ngày xưa.
Những bức hình ảnh của các anh trên các quần đảo và làm cho em thêm tinh thần bảo vệ biển đảo.
Tuyên truyền biển đảo đối với mỗi học sinh, sinh viên thì góp phần hết sức quan trọng.
Bởi vì là đối với là mình là một người dân Việt Nam thì mình nên hiểu biết và nên cần nắm vững.
Về những kiến thức về địa lý Việt Nam và những điều về Việt Nam mình hơn để tự hào Việt Nam hơn ạ.
Để góp phần làm phong phú thêm tư liệu cho triển lãm, Thư viện tỉnh Khánh Hòa cũng đã cung cấp sách.
Và ảnh về 37 hòn đảo thuộc quần đảo Trường Sa, về cuộc sống lao động sản xuất của người dân tại khu vực này.
Trong khuôn khổ của triển lãm, đại diện lãnh đạo Cục Kỹ thuật Hải quân đã có buổi nói chuyện chuyên.
Đề với đông đảo sinh viên Đại học Thái Nguyên mang chủ đề Biển hải đảo Việt Nam và chủ quyền quốc gia dân tộc.
Ngoài ra, ban tổ chức triển lãm cũng sẽ chiếu các phim tư liệu về chủ quyền biển hải đảo Việt Nam.
Triển lãm mở cửa đón khách đến hết ngày 23 tháng 11 năm 2016.